Trong thời gian gần đây, Thổ Nhĩ Kỳ, một đất nước có vị trí nằm ở ngã tư của các nền văn minh thế giới đang nổi lên, là điểm du lịch hấp dẫn du khách người Việt Nam.
Tour du lịch đến Thổ Nhĩ Kỳ, quốc gia cách Việt Nam gần 20.000 cây số bên bờ lục địa Á Âu, sẽ đưa du khách khám phá năm thành phố lớn với các kỳ quan thế giới như Lâu đài bông ở Pamukkale.
Với những núi đá vôi trắng muốt như bông cùng dòng suối khoáng nóng xanh ngắt.
Thành phố cổ đại Ephesus với lịch sử hơn 3.000 năm, các thành phố ngầm được xây dựng trong lòng đất, trong các hang đá có 102 trên thế giới.
Để có hành trình đầy ắp sự kiện, cuốn hút du khách vào những huyền thoại ký ức, khám phá những miền đất kỳ thú.
Vietravel đã phối hợp cùng các đối tác dịch vụ hàng đầu của Thổ Nhĩ Kỳ như Dorak và Turkish Airlines.
Phát huy.
Tốt nhất những ưu thế của mình để phục vụ du khách theo cách tốt nhất có thể có.
Cách đây độ khoảng một năm khi chúng ta đến với Thổ Nhĩ Kỳ, những khách hàng của chúng tôi đã hỏi điện thoại người dân có biết về Việt Nam hay không.
Thì rất nhiều người còn chưa biết đến Việt Nam là ở đâu và như thế nào.
Và đến ngày hôm nay, khi sau một năm chúng ta triển khai các đường bay đến đây thì rất nhiều người Thổ Nhĩ Kỳ đã biết Việt Nam.
Và cũng đã biết rằng đã có đường bay thẳng đến Việt Nam, họ nói rằng họ sẽ có một ngày đến để.
Tham quan du lịch Việt Nam với Hạ Long, với Ninh Bình, Tràng An cũng như là cái phố cổ của Huế, Đà Nẵng.
Thì tôi nghĩ rằng đó là một cái giao lưu văn hóa cũng như là một sự quảng bá về du lịch Nam rất là hữu hiệu.
Trước kia những quốc gia nổi tiếng như là Pháp, Bỉ, Hà Lan, Ý luôn là cái lựa chọn hàng đầu.
Nhưng mà sau khi mà du khách Việt Nam có một cái thời gian khá dài, có khi đến chục năm là khám phá những mảnh đất đấy.
Thì bây giờ họ bắt đầu tìm đến những mảnh đất xa hơn, độc đáo hơn.
Và trong số những cái mảnh đất đấy là Thổ Nhĩ Kỳ.
Bởi vì Thổ Nhĩ Kỳ là một cái sự giao thoa của các cái nền văn minh từ thời cổ xưa đến tận bây giờ.
Đặc biệt là đây là cái nơi mà tiếp xúc giữa châu Á và châu Âu.
Đến với Thổ Nhĩ Kỳ, du khách sẽ được thỏa thích mua sắm những món đồ.

Những tấm hoa văn độc đáo mà chỉ ở xứ sở huyền bí này mới có và sẽ được thỏa nguyện.
Khi cùng hàng nghìn hành khách du lịch các nước đón bình minh trên khinh khí cầu.
Tại bình nguyên mênh mông của thành phố Cappadocia.
Cảm giác bay bổng và tuyệt vời ấy cùng những câu chuyện mê hoặc bất tận của đất nước Thổ Nhĩ Kỳ.
Sẽ còn đọng mãi trong lòng du khách.